Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Lâm Quốc Tý.
Trú tại tỉnh Bạc Liêu để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào khoảng tháng 9 năm 2021, một người dân ở huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Thấy tài khoản mạng xã hội Facebook tên Chuột Miền Tây do Lâm Quốc Tý đăng ký và làm chủ.
Có đăng bán chồn hương nên nhắn tin với Tý để mua một con giống.
Khi này, Tý đồng ý bán cho người này ba con trồn giống với giá 10 triệu đồng và hẹn một tuần sau khi nhận tiền sẽ giao.
Tin tưởng người mua chuyển tiền vào tài khoản của Tý, nhưng đến hẹn thì đối tượng lấy lý do vì dịch bệnh nên không giao hàng được.
Sau đó Lâm Quốc Tý tiếp tục liên lạc với người này và quảng cáo mình có hai bầy chồn hương sinh sản ở Sóc Trăng muốn giao dịch.
Mất cảnh giác, người mua tiếp tục chuyển cho Tý 95 triệu đồng, sau đó đối tượng tắt điện thoại, chặn Facebook.
Nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã bắt được Lâm Quốc Tý. Qua đấu tranh bước đầu đối tượng khai nhận.
Đã lừa được hàng chục người tại nhiều tỉnh thành phố, chiếm đoạt số tiền hơn 550 triệu đồng.